Tăng nhanh trong những năm vừa qua. Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội thì có thời điểm có tới hơn 40% trẻ bị thừa cân béo phì.
Các chuyên gia dinh dưỡng gọi tình trạng này là báo động đỏ, cần có những biện pháp cấp bách để ngăn chặn.
Đây cũng chính là nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Cao Thị Thu Hương đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ ạ, nói đến thừa cân béo phì ở trẻ thì đâu là những nguyên nhân chính dẫn tới bệnh lý này?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Thường thường là do cái quan niệm của bà mẹ khi mà trẻ nhỏ thì các bà mẹ rất là thích con mình bụ bẫm.
Và cứ cho rằng là bụ bẫm thì là khỏe mạnh và đẹp.
Nên là cái việc ép trẻ ăn khi mà trẻ còn rất là nhỏ, nhất là trong những cái năm đầu đời.
Thì cũng là một cái yếu tố mà gây ra thừa cân béo phì ở trẻ.
Có một cái vấn đề nữa đó là ít hoạt động thể lực.
Cái ít hoạt động thể lực thì nó cũng rất là nhiều cái lý do.
Cái lý do thứ nhất là bố mẹ.
Cha mẹ thì từ con còn nhỏ thì có khi không có điều kiện để chăm con.
Rồi là muốn con là chơi một mình để mình có cái điều kiện để làm những việc của người lớn.
Và nhiều khi là lạm dụng những cái công nghệ thông tin để gây ra cái sự chăm chú của đứa trẻ.
Đối với những smartphone, rồi iPhone, rồi iPad để nó chơi.
Và thấy trẻ như thế là cảm thấy rất là thích thú, bởi vì là nó ngoan để cho mình làm những cái việc công việc của mình.
Và từ đó thì.
Dẫn đến trẻ cũng lười hoạt động.
Bên cái cạnh cái việc mà thừa cân béo phì là do những yếu tố là gì?
Chế độ ăn cũng như là tập luyện thì có một số yếu tố khác.
Ví dụ như là trẻ mà sinh ra mà có cái cân nặng sơ sinh nó cao chẳng hạn, lớn, tức là.
Khoảng từ 3 cân rưỡi trở lên hoặc 4 cân trở lên thì cái nguy cơ thừa cân béo phì cũng cao.
Mà thậm chí là có những trẻ mà có cái cân nặng sơ sinh thấp dưới 2,5 cân.
Và những đứa trẻ như thế này thì cũng có nguy cơ bị béo phì.
Bởi cái lý do là khi đứa trẻ là bị suy dưỡng, tình trạng dinh dưỡng kém ở trong bụng.
Nên là đứa trẻ đã có việc là.
Lập trình cái việc thích nghi với cái sự thiếu thốn, cái tình trạng dinh dưỡng.
Do đó khi mà cái đứa trẻ có được cái cung cấp dinh dưỡng đầy đủ hoặc là nhiều hơn một chút.
Thì đứa trẻ đó nó sẽ có cái nguy cơ béo phì.
Những đứa trẻ ngủ ít thì đặc biệt là ngủ ít thì cái nguy cơ bị béo phì cũng cao hơn.
Bởi vì người ta thấy rằng là.
Một số những nghiên cứu người ta thấy rằng là khi một đứa trẻ mà ngủ ít thì cái.
Cái sự tiêu mỡ của đứa trẻ ở trong cái lúc khi ngủ hoặc là lúc đêm nó sẽ bị hạn chế.
Tuy nhiên một số những nguyên nhân mà không có thể phòng chống được, ví dụ như là.
Có tính chất gia đình hoặc là có tính chất là gen.
Ví dụ như bố mẹ mà béo phì.
Thì đa số rằng là con cũng có nguy cơ bị béo phì.
Như bác sĩ đã chia sẻ, rõ ràng là thừa cân béo phì thì gây ra những ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các con.
Vậy trong những cái trường hợp như thế nào thì các bậc phụ huynh cần đưa con đi thăm khám?
Dinh dưỡng cũng như là có những sự can thiệp kịp thời.
Liên quan về vấn đề này, bác sĩ có thể có thêm những tư vấn cho các bậc phụ huynh.
Các bà mẹ phải theo dõi cái cân nặng và chiều cao của mình, con mình.
Thế cân nặng và chiều cao của con mình thì mình sẽ có một cái chỉ số cân nặng chia chiều cao.
Tức là cân nặng so với chiều cao để có biết được con mình có bị nguy cơ hay không.
Đối với trẻ dưới 1 tuổi thì mình theo dõi cân hàng tháng cho con và mình so sánh và thực sự.
Rằng là khi mà con thấy bắt đầu có cái biểu hiện.
Là từ 1 đến 2 SD cái cân nặng trên chiều cao thì mình luôn luôn phải là gì?
Kiểm soát, mình kiểm soát để làm sao đừng có ép con ăn quá mức.
Cái này thì các bà mẹ cũng nên đưa con đến khám ở những cái trung tâm dinh dưỡng.
Và các bác sĩ sẽ tư vấn, bởi vì nếu như tự ý.
Mà cắt cái khẩu phần ăn của con thì vô hình là con sẽ bị.
Có thể con không tăng cân nhưng lại thiếu chiều cao, và khi thiếu chiều cao thì con lại.
Bị có nguy cơ thừa cân béo phì.
Bởi vì cái chiều cao.
Hạn chế thì rõ ràng là khi mà đứa trẻ tăng cân nó sẽ dễ bị béo phì.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Trẻ thừa cân béo phì phải đối mặt với nhiều nguy cơ về sức khỏe và những khó khăn trong cuộc sống.
Tuy nhiên, phụ huynh cũng không nên quá lo lắng, vẫn còn nhiều cơ hội để điều chỉnh lại cân nặng cho trẻ phù hợp.
Chỉ cần trẻ tuân thủ đúng chế độ dinh dưỡng và vận động hợp lý.
Cái việc mà béo phì đấy thì mình rất là lo lắng bởi vì bố của bạn thì vừa thấp vừa béo.
Mình mong muốn rằng là sẽ có một cái chế độ ăn nào đấy phù hợp để cho con của mình đấy là cao hơn.
Cái việc béo phì đấy thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe sau này rất nhiều.
Tại hệ thống trung tâm dinh dưỡng y học vận động Nutrihome.
Nơi quy tụ các chuyên gia đầu ngành về dinh dưỡng và y học vận động.
Trẻ đến thăm khám sẽ được đánh giá, chẩn đoán tình trạng dinh dưỡng, sức khỏe một cách toàn diện.
Trên cơ sở đó.
Các bác sĩ sẽ có những giải pháp.
Xử lý phù hợp với từng cá thể, xây dựng một chế độ dinh dưỡng và vận động hợp lý.
Giúp trẻ giảm cân hiệu quả, an toàn.
Mục tiêu ngắn hạn, bác sĩ sẽ giúp trẻ điều chỉnh cân nặng phù hợp với tuổi.
Mục tiêu dài hạn là giúp trẻ phát triển thể chất toàn diện, tăng chiều cao nhằm đạt được tầm vóc tối ưu.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.